Điều này đã cho thấy đây đang là thời điểm các đơn vị kinh doanh buôn bán liều lĩnh nhập khẩu nhiều loại thực phẩm không rõ nguồn gốc, thực phẩm bẩn để hòng kiếm lợi dịp sát Tết.
Chính vì thế, các lực lượng chức năng đã và đang tăng cường các biện pháp nghiệp vụ nhằm ngăn chặn tình trạng này.
Cuối tháng 12, ngay sát Tết Dương lịch 2018, các lực lượng chức năng đã bắt giữ tại chỗ gần 4 tấn nguyên liệu để pha chế trà sữa trân châu.
Theo đó, khi tiến hành kiểm tra bất ngờ, đội quản lý thị trường số 1, Chi cục Quản lý thị trường thành phố Hà Nội đã phát hiện khoảng 4 tấn hương liệu phụ gia gồm trà sữa, trân châu, siro do nước ngoài sản xuất.
Chứa trong 320 thùng các tông không có hóa đơn chứng minh nguồn gốc đang được lưu giữ tại kho hàng E6 trong sân ga Giáp Bát, Hoàng Mai, Hà Nội.
Tại thời điểm kiểm tra, cơ quan chức năng phát hiện rất nhiều mặt hàng như trà, siro hoa quả, trà sữa trân châu với tổng giá trị khoảng 600 đến 700 triệu đồng.
Các sản phẩm này hầu hết đều không có bao bì, nhãn phụ, một số sản phẩm có bao bì in chữ tượng hình.
Các loại nước hoa quả được đựng trong những chai nhựa không có bất cứ dấu hiệu nhận dạng nào, không có hạn sử dụng cũng như nơi sản xuất. Lực lượng quản lý thị trường là sau khi nắm được thông tin đấy là có điều tra xác minh và cùng với cả lực lượng là phòng an ninh kinh tế của công an thành phố Hà Nội. Sau khi chắc chắn là cái hàng này là hàng thực phẩm mà tất cả cái số hàng này là nó không có giấy tờ, không có nguồn gốc xuất xứ, cũng như là để dùng để cho là chế tạo tất cả cái trà sữa để trân châu rồi tất cả các nước hoa quả, sinh tố hoa quả nữa là được vận chuyển là từ trên các cái địa danh ở gần biên giới về đây. Thế thì anh em tôi là giữa hai lực lượng phối kết hợp sau khi được sự nhất trí của công an, ban giám đốc công an thành phố Hà Nội cùng với chi cục quản lý thị trường thì chúng tôi có tổ chức vào đây là kiểm tra tại nơi đây.
Khi được cơ quan chức năng yêu cầu, chủ hàng đã không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc của lô hàng.
Chúng tôi được có nhận cuộc gọi là của khách hàng đi lấy là số lượng một hàng ở trong Đà Nẵng. Thì hiện tại theo thông báo của khách hàng thì là số lượng là khoảng 400 thùng, nhưng bây giờ hiện tại công ty lấy được thế trước được 320 thùng.
Thì trong quá trình lấy thì công ty có yêu cầu là xuất trình hóa đơn chứng từ, thì khách hàng báo là có hóa đơn chứng từ và là hiện tại là hàng chưa đủ lô.
Nên là xuất kèm hóa đơn, ba hóa đơn đi kèm là số 91139, 91151 với 91142 thì để đi đường và về kiểm tra.
Còn theo quy định của công ty.
Chúng tôi với quy định ngành đường sắt, nếu nhà hàng mà xếp lên tàu vận chuyển thì bắt buộc phải có hóa đơn chứng từ đầy đủ thì chúng tôi mới cho lên tàu đi vận chuyển.
Số hàng này thì nó gồm rất nhiều mặt hàng, nó gồm có là trà sữa này, trân châu này, váng sữa này, rồi các loại trà này, rồi các loại nước hoa quả này.
Thì tổng số hàng là nó rơi vào trọng lượng khoảng tầm 4 tấn, nó là 320 thùng, nó trị giá ước tính được khoảng tầm 600 đến 700 triệu.
Lô hàng này thì thật ra mà nói thì theo nguồn.
Tin cung cấp thì chỉ biết là cái lô hàng này nó có nguồn gốc là từ biên giới về.
Thì tất cả trên bao bì là toàn bộ là chữ tượng hình.
Đây là mình thì cũng nói bằng mắt thường thôi thì cảm quang nhận được đây là toàn bộ là chữ Trung Quốc hết.
Vụ việc này đã làm dấy lên nỗi lo ngại về nguồn gốc của loại nước giải khát đang rất được ưa chuộng là trà sữa.
Trên thực tế, trong vài năm trở lại đây, hàng trăm cơ sở kinh doanh nước giải khát là trà sữa đã mọc lên ở Hà Nội.
Hầu hết trong số đó đều là nhượng quyền thương hiệu từ một công ty mẹ.
Đồng thời nhập vào các loại nguyên liệu để pha chế trà sữa cũng từ các công ty mẹ đó.
Theo đánh giá, người tiêu dùng không thể biết được nguồn gốc của các cốc trà mà mình đã uống là từ đâu ra.
Là một người hay đi uống trà sữa ở Hà Nội thì em cảm thấy mùi vị là cái thứ mà em cảm thấy thích nhất ở trà sữa.
Vì mùi vị nó sẽ quyết định nhiều cái cảm giác dành cho mình khi mà uống trà.
Dạ thì bọn em thì là vận chuyển thì nhiều khi là.
Về mặt chức năng thì cũng không thể biết được hàng là như nào cả, chỉ cần biết là có hóa đơn hay là hợp lệ thì cho đi thôi.
Bởi vì khi mà xếp tàu, xếp hàng lên trên toa để đi thì bao giờ ngành đường sắt cũng có một người để kiểm đếm.
Xác định hàng hóa thì đúng hoặc hàng hóa để hợp lệ thì mới cho lên tàu chứ không phải là không hóa đơn mà chuyển đi được.
Cũng có một số cửa hàng đảm bảo đầy đủ các giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của nguồn nguyên liệu.
Và cũng chính họ cũng bức xúc với tình trạng nhiều cửa hàng chạy theo lợi nhuận mà không tôn trọng sức khỏe của người tiêu dùng.

Quay trở lại với vụ việc bắt giữ gần 4 tấn nguyên liệu trà sữa không rõ nguồn gốc trên.
Đại diện Chi cục Quản lý thị trường Hà Nội đã khẳng định đây chưa phải là số lượng cuối cùng.
Mà chủ hàng chuẩn bị cung cấp đi các tỉnh thành khác.
Bên cạnh đó, đơn vị này cũng nhận định.
Thời điểm cuối năm, các loại thực phẩm không rõ nguồn gốc, thực phẩm bẩn sẽ càng tìm cách chui vào thị trường trong nước nhiều hơn.
Thứ nhất là cái tháng này là tháng theo các cái chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Ban 389 Trung ương, Hà Nội, Sở Công Thương và Chi cục Quản lý thị trường.
Về cái tháng là tích cực đấu tranh phòng chống, đấu tranh chống buôn lậu.
Chống buôn bán kinh doanh hàng giả, hàng cấm.
Cũng như tất cả các.
Lĩnh vực là liên quan đến cái thực phẩm mà liên quan đến sức khỏe người tiêu dùng.
Thì trên tất cả các ngành các cấp bên trên là có yêu cầu tất cả lực lượng quản lý thị trường.
Phải đẩy mạnh công tác phòng chống trong cái dịp Tết Nguyên đán để phục vụ người dân của thủ đô.
Cũng như là tất cả những đồng bào hay là nhân dân cả nước đi qua địa bàn Hà Nội.
Chính vì thế, ngoài những nỗ lực của lực lượng chức năng.
Thì bản thân người tiêu dùng cũng cần nâng cao nhận thức về việc.
Sử dụng sản phẩm thực phẩm hàng ngày.